Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cho biết hiện nay có nhiều dự án BOT giao thông đã hoàn thành và đi vào khai thác.
Thế nhưng doanh thu thì lại không đạt được như phương án tài chính ban đầu.
Trong khi đó, báo cáo gửi Quốc hội mới đây, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cho biết hiện nay có nhiều dự án BOT giao thông đã hoàn thành và đi vào khai thác.
Nhưng doanh thu không đạt như phương án tài chính ban đầu.
Do đó, hiện có khoảng 53.000 tỷ đồng dư nợ tín dụng có nguy cơ phải cơ cấu nợ, phát sinh nợ xấu cho các ngân hàng thương mại.
Mặt khác, từ đầu năm đến nay, tỷ lệ nợ xấu dư nợ tín dụng đối với các dự án BOT, BT giao thông bắt đầu tăng nhanh.
Thời điểm ngày 30 tháng 6 năm 2019 chiếm tỷ lệ 2,11%, trong khi từ năm 2015 đến năm 2018, tỷ lệ này chỉ dưới 0,1%.
Chủ yếu là do doanh thu, thu phí không đạt như dự kiến.
Để tháo gỡ khó khăn và tạo điều kiện triển khai có hiệu quả hoạt động cho vay đối với các dự án giao thông theo hình thức BOT.
Phục vụ phát triển kinh tế, Ngân hàng Nhà nước đã kiến nghị.
Thủ tướng Chính phủ tiếp tục chỉ đạo các bộ ngành liên quan phối hợp chặt chẽ và tham gia hỗ trợ tích cực với ngành ngân hàng.